nếu có làm thì chỉ mang tính hình thức phong trào các hoạt động sinh hoạt hè cũng đang dần bị mai một

thứ nhất là phải có đủ dỗ vui chơi
thứ hai là chúng ta nên tổ chức những hoạt động xã hội để các cháu được trải nghiệm
và cái thứ ba quan điểm của tôi là phải có tổ chức
đây trên địa bàn này dân cư này có bao nhiêu học sinh cấp một bao nhiêu học sinh cấp hai bao nhiêu học sinh cấp ba
Cái thứ ba, quan điểm của tôi là phải có tổ chức. Đây trên địa bàn này, dân cư này có bao nhiêu học sinh cấp 1, bao nhiêu học sinh cấp 2, bao nhiêu học sinh cấp 3, các cháu có nhu cầu gì, có mà tập hợp lại, phân công các cái đoàn thể cùng tập hợp chung lại.
Rõ ràng, thực trạng này đang đặt ra cho công tác phối hợp đồng bộ, chặt chẽ, thường xuyên giữa nhà trường, chính quyền đoàn thể và gia đình.
Mới hình thành một lực lượng đủ.
Mạnh để khống chế, ngăn chặn tình trạng phạm tội trong học sinh sinh viên đang gia tăng đến mức báo động.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Mahmoud Zaha, một thủ lĩnh cấp cao của phong trào Hồi giáo Hamas hiện đang kiểm soát dải Gaza.
Mới đây đã lên tiếng yêu cầu Israel chấm dứt tình trạng bao vây kéo dài 8 năm qua tại khu vực này.
Nếu như Tel Aviv muốn thỏa thuận ngừng bắn với Hamas tiếp tục được duy trì.
Ông Zaha cho biết thông điệp của Hamas đối với kẻ thù là phong trào này sẽ không chấp nhận sự bao vây.
Dựa trên tình hình thực tế hiện nay, đồng thời tuyên bố cái giá của thỏa thuận ngừng bắn đạt được.
Sau cuộc chiến hồi mùa hè năm ngoái là phải chấm dứt sự bao vây đối với dải Gaza.
Thủ lĩnh cấp cao này cũng khẳng định phong trào Hamas sẽ không bỏ mặc các tù nhân Palestine.
Đang bị giam giữ tại các nhà tù của Israel, đồng thời cảnh báo những người định cư Do Thái rằng.
Họ sẽ nhận được sự đáp trả xứng đáng sau vụ sát hại bé Ali Dawabsha.
Tuổi ở ngôi làng Duma thuộc Nablus.
Rạng sáng nay, một vụ đánh bom xe làm rung chuyển trung tâm thủ đô Kabul của Afghanistan.
Vụ việc đã phá hủy nhiều nhà cửa, công trình và khiến hàng trăm người thương vong.
Theo cảnh sát và y tế địa phương, thì vụ đánh bom xe diễn ra ở gần khu nhà Bộ Quốc phòng.
Song tất cả nạn nhân đều là dân thường, trong đó phần lớn là phụ nữ và trẻ em.
Thống kê sơ bộ cho thấy ít nhất 8 người thiệt mạng và khoảng 198 người khác bị thương trong vụ đánh bom này.
Hiện mục tiêu của những kẻ gây ra vụ tấn công.
Vẫn chưa được làm rõ.
Vụ việc càng làm rõ hơn nhận định chính xác của Liên Hợp Quốc.
Khi công bố báo cáo hôm 5 tháng 8 cho thấy.
Đa phần những nạn nhân trong các vụ đánh bom hay xả súng ở khu vực này là phụ nữ và trẻ em.
Và đáng buồn là số lượng đó đang ngày một tăng cao.
Vấn nạn người di cư nhập cư trái phép vẫn đang làm đau đầu các nhà chức trách châu Âu.
Khi mà mới đây, Italia thông báo về một vụ chìm tàu trên biển Địa Trung Hải.
Có thể đã khiến cho hàng trăm người di cư thiệt mạng.
theo dưới chương trình
Các đội tàu cứu hộ của họ, Ireland và một tổ chức nhân đạo khác.
Chỉ trục vớt được 25 thi thể nạn nhân xấu số.
Trong số các nạn nhân có nhiều trẻ em và phụ nữ và không ai trong số này còn sống sót.
Vụ việc này diễn ra sau khi lực lượng này cứu vớt được 370 người khác bị nạn đang lênh đênh trên biển.
Theo những người này, thì chiếc tàu mà họ sử dụng chứa khoảng 700 người di cư trái phép.
Và đã bị lật vì vượt quá khối lượng cho phép.
Thảm kịch vừa xảy ra càng làm tổn. Dưới 5 mm và cũng kết thúc nhanh.
Sang đến ngày mùng 10 có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ tăng nhẹ phổ biến từ 30 đến 34 độ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ trời ít mưa, nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng.
Dao động từ 24 đến 26 độ.
Cả hai ngày tiếp theo vẫn chưa có hình thế thời tiết nào gây mưa cho khu vực.
Nên thời tiết tiếp tục tốt và mưa chỉ xảy ra cục bộ ở vài nơi với lượng không đáng kể.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời phổ biến ở dạng mây thay đổi, có mưa rào.
Ở mức độ rải rác nhưng lượng mưa không nhiều và thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời sẽ có nắng với mức nhiệt độ cao nhất từ 32 cho đến 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày sắp tới mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Ngày nắng, nên nhiệt độ tăng nhẹ.
Riêng khu vực hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Nên trời sẽ liên tục có mưa rào và dông vào lúc chiều tối, nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, mây thay đổi đến nhiều mây, trời có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to và dông. Mưa tập trung tại Pleiku, Yali, Ea Leo, Đắk Nông và Bảo Lộc.
Người dân nên đề phòng rông sét và gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ.
Đến với khu vực Nam Bộ, trong những ngày sắp tới, mưa ở trên các khu vực này sẽ tăng lên cả về diện và về lượng.
Nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh dần, đưa nhiều hơi ẩm vào phía đất liền.
gây mưa rào và dông trên diện rộng.
Thời gian mưa sẽ tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Do trời nhiều mây, có mưa nhiều nên nhiệt độ sẽ không cao và phổ biến từ
nguyên nhân là do gió mùa tây nam đang hoạt động mạnh dần đưa nhiều hơi ẩm vào phía đất liền
gây mưa rào và rông trên diện rộng